Bệnh viện Đa khoa huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa về hành vi nhận hối lộ. Phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA, doanh nghiệp nỗ lực vì một nền kinh tế mở. Nông dân tỉnh Bình Phước trồng tiêu chặt bỏ vườn vì giá thấp, khan hiếm lao động.
nông dân tỉnh bình phước trồng tiêu chặt bỏ vườn vì giá thấp khan hiếm lao động
Viên chức Hà Văn Tần và Tào Ngọc Mão khi đó đang giữ chức vụ giám đốc và trưởng phòng tổ chức hành chính Bệnh viện Đa khoa Quan Hóa đã câu kết với nhau nhận tiền của nhiều lao động hợp đồng để lo trúng tuyển cho số người này với tổng số tiền là 425 triệu đồng.
Căn cứ vào các tài liệu và thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra các quyết định tố tụng để điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội đối với Hà Văn Tần và Tào Ngọc Mão về hành vi nhận hối lộ và các cá nhân khác có liên quan.
Hơn 1.000 chai nước rửa tay khô không có hàng hóa kèm.
Không có nhãn hàng hóa theo quy định vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phát hiện và bắt giữ.
Trước đó tại tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Phủ Lý phát hiện xe ô tô mang biển số 29D 40914 chạy theo hướng Ninh Bình, Hà Nội.
Lái xe là Nguyễn Văn Thành điều khiển xe có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 30 thùng các tông, bên trong có chứa hơn 1.000 chai nước rửa tay khô không có nhãn hàng hóa theo quy định.
Cơ quan công an đang lập biên bản xử lý vụ việc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã phát hiện và tạm giữ một xe ô tô tải.
Vận chuyển 5.000 con vịt con không rõ nguồn gốc vào địa bàn huyện.
Xe ô tô tải mang biển.
Số 37C 20308 do lái xe Nguyễn Hữu Kiên quê quán xã Nam Thành, huyện Yên Thành điều khiển, bị phát hiện đang chở theo vịt con vào địa bàn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở 5.000 con vịt con trong 50 thùng giấy các tông.